Vào tối ngày hôm qua 20 tháng 2, một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra trên địa bàn huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Khiến một nam thanh niên bị thương nặng, sau đó tử vong tại bệnh viện.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h ngày 20 tháng 2, trên tỉnh lộ 725 đoạn qua thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm.
Xe ô tô bán tải do Phạm Thành Nguyên, 21 tuổi, chú huyện Bảo Lâm điều khiển, xảy ra va chạm với xe máy không có biển số.
Không có đèn chiếu sáng do anh Cực Quyền, 21 tuổi, chú huyện Bảo Lâm điều khiển, lưu thông theo chiều ngược lại.
Vụ va chạm mạnh khiến cho xe máy biến dạng, anh Cực Quyền bị thương nặng và được đưa người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do bị thương quá nặng nên nạn nhân đã tử vong ngay sau đó tại bệnh viện.
Hiện lực lượng công an đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ.